Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, thực hiện quyết tâm của Trung ương là giải phóng Quảng Trị vào mùa xuân năm một nghìn chín trăm.
Theo phương châm tấn công, nổi dậy, nổi dậy tấn công.
Đảng bộ, quân và dân tỉnh Quảng Trị đã nhất tề đứng dậy với khí thế quyết tâm đánh đuổi giặc Mỹ và tay sai.
Giành lại hòa bình cho quê hương.
Khí thế chiến đấu ấy được tái hiện chân thực qua lời kể của những du kích bí mật năm xưa.
Những ngày cuối tháng 4 năm 2017, chúng tôi có dịp cùng các du kích bí mật năm xưa.
Của huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị về thăm lại những địa danh gắn liền với các trận đánh ác liệt của quân và dân ta.
Qua lời kể sinh động, chân thực của người trong cuộc thì khí thế chiến đấu năm xưa hiện về nguyên vẹn.
Tên đất, tên làng như Cửa Việt, Bồ Bản, Bích Khê, Mỹ Lộc hay Lệ Xuyên đều là nơi in đậm chiến tích oai hùng.
Thì tôi được đi với cái cánh quân của trung đoàn 27, gọi trung đoàn thép đấy, của sư 390 đó.
Là đánh thẳng từ bộ bản đánh vào bản.
Cái trận đánh đó khá ác liệt.
Nói chung là ta diệt cũng nhiều.
Và sau đó là bọn chúng là bỏ chạy.
Và nó phá cầu Mỹ Lộc này.
Năm 18 á, là khi tôi đi vì cái đơn vị đến đây là đề hào á.
Thì lúc đó là ở tại Hữu Niên có một bộ phận dân khoảng trên dưới 10 người ấy.
Thì rao đứng dọc đường 4.
Họ nhìn, họ xem và họ gặp anh em tôi thì thấy vui vẻ cười.
Thực ra không nghĩ hình như đó.
Sau này tôi nhận thức được, tôi cho đó là một cái điều mà họ rất ước mong.
Họ mơ ước quê hương làm sao giải phóng, và hôm đó thực sự.
Là nghe tiếng súng nổ thì đáng lẽ ra là sợ.
Nhưng mà rồi là ra dọc đường họ xem.
Giống như tôi tưởng tượng sau này tôi nhận thức là tôi là đó là sự trông mong.
Và đến hôm nay là có một cái thực sự là đã được bộ đội lên giải phóng.
Lớn lên trong cảnh quê hương bị xâm chiếm, không một chút do dự.
Những chàng thanh niên tuổi 18 đôi mươi đã gác lại mọi ước mơ dang dở.
Để cầm súng chiến đấu bảo vệ quê hương, đất nước.
Trong giai đoạn nước sôi lửa bỏng ấy, quyết tâm đấu tranh giành độc lập.
Trở thành khát vọng cháy bỏng đối với mỗi thanh niên.
Và ngày hôm nay, ký ức đẹp trong cuộc đời họ là những đêm hành quân.
Những khoảnh khắc lịch sử và những trận chiến đấu giải phóng quê hương.
Điều rất là vinh dự và rất là sung sướng.
Chỉ có một cái tiếc là khi đi là không chuẩn bị được cái cờ Mặt trận Dân tộc Giải phóng.
Để mình treo lá cờ của mình lên để báo hiệu về đồng bào, về bà con nhân dân.
Là Tuần Lì Triệu Phong đã được giải phóng và lá cờ cách mạng được tung bay.
Đã 45 năm trôi qua, nay tuổi đã cao, cuộc sống đã nhiều vất vả.
Nhưng tinh thần thép của những du kích năm xưa chưa bao giờ bị phai nhạt.
Đối với các anh, tuổi thanh xuân được cầm súng, chiến đấu, bảo vệ quê hương là một niềm hạnh phúc.